Trên báo Giao thông đặt câu hỏi, tịch thu xe vô chủ sau 30 ngày có khả thi? Trước thực trạng thực tiễn nảy sinh một số khó khăn vướng mắc trong quá trình tạm giữ, tịch thu phương tiện vi phạm, Bộ Công an mới đây đã đề xuất.
Đối với phương tiện quá thời hạn chấp hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 30 ngày mà chủ phương tiện không đến nhận, không có lý do chính đáng.
Thì cơ quan có thẩm quyền ra quyết định tịch thu, bán đấu giá phương tiện.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến chưa đồng tình với cách xử lý này.
Mời quý vị và các bạn tìm đọc nội dung chi tiết trên trang 11.
Khẩn trương lấy nước gieo cấy vụ xuân là thông tin trên báo Hà Nội mới.
Từ 0 giờ ngày hôm nay ngày 19 tháng 2 đến 24 giờ ngày 21 tháng 2, các nhà máy thủy điện sẽ tăng cường phát điện bổ sung nguồn nước cho hạ du sông Hồng.
Phục vụ 14 tỉnh thành phố khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ lấy nước gieo cấy vụ xuân đợt 3.
Để bảo đảm nguồn nước phục vụ nhân dân gieo cấy, bốn doanh nghiệp thủy lợi của Hà Nội đã đặt 274 trạm bơm giã chiến.
Chuẩn bị đủ điều kiện sẵn sàng vận hành tối đa công trình lấy nước trong đợt điều tiết nước thứ ba này để phục vụ nhân dân gieo cấy.
Hiện nay, toàn địa bàn tỉnh Cà Mau đã có trên 1.000 điểm xảy ra sụt lún, sạt lở.
Hàng loạt những tuyến đường vùng ngọt hóa Trần Văn Thời đang trong tình trạng rạn nứt, dọc dài và sâu.
Trong khi đó thì trên 20.000 hộ dân đang thiếu nước sinh hoạt, người dân lâm vào cảnh khốn đốn do khô hạn, mặn xâm nhập.
Đây là nội dung bài viết trên báo Lao động.
Theo dự báo, thời gian tới, nhất là khi mùa mưa bắt đầu, sạt lở đất ven kênh, rạch còn xảy ra nghiêm trọng hơn.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Cà Mau, nguyên nhân chính gây ra sạt lở hiện nay là do mất áp lực nước do kênh rạch khô cạn.
Vì vậy, giải pháp trước mắt tại những điểm sạt lở nhẹ, chính quyền địa phương và người dân sử dụng vật liệu tại chỗ để bảo đảm an toàn trong lưu thông cũng như là căng dây, cắm biển cảnh báo.